Thành phố Hồ Chí Minh hướng tới trở thành trung tâm tài chính khu vực và quốc tế.
Đây là thông tin được Hiệp hội Doanh nghiệp tp hcm chia sẻ.
Tại họp báo cung cấp thông tin về Diễn đàn Kinh tế Tp hcm năm hai nghìn hai mươi.
Được tổ chức vào sáng nay.
Với chủ đề phát triển tp hcm thành trung tâm tài chính khu vực và quốc tế.
Lãnh đạo thành phố, chuyên gia nghiên cứu, tổ chức tài chính đầu tư trong nước và quốc tế.
Cùng trao đổi thảo luận đánh giá thực trạng, triển vọng, cơ hội, thách thức.
Trong thu hút nguồn lực, phát triển dịch vụ tài chính.
Nội dung xoay quanh bốn chủ đề: Thành phố Hồ Chí Minh hướng tới trung tâm tài chính khu vực và quốc tế.
Hiện trạng mục tiêu và lộ trình thực hiện, bài học kinh nghiệm trong việc xây dựng.
Và hình thành một trung tâm tài chính quốc tế, hệ sinh thái cho sự phát triển bền vững.
Của một trung tâm tài chính quốc tế, định hướng chính sách quốc gia và vai trò của chính quyền thành phố.
Để xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh thành trung tâm tài chính khu vực và quốc tế.